Mới đây, Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy 3 lô hàng do Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra và thu giữ trong tháng 6 năm 2022.
Cụ thể, trong tháng 6 năm 2022, tổ công tác đã liên tiếp kiểm tra và thu giữ 3 lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, gồm 311 thịt động vật sấy khô, 92 hộp trái cây hỗn hợp dạng mứt loại 5 kg một hộp.
Cây thuốc lá nhập lậu. Qua kiểm tra, chủ của các lô hàng kể trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc của lô hàng nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ và xử lý hành chính, tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên theo đúng quy định của.